Cùng với các địa phương trong cả nước, tính đến thời điểm này, Đà Nẵng đã nỗ lực hoàn tất mọi công tác chuẩn bị cho kỳ thi Trung học phổ thông quốc gia và tuyển sinh đại học cao đẳng năm 2018.
Nhằm bảo đảm cho các thí sinh tham gia kỳ thi đạt kết quả tốt nhất.
Không chỉ chú trọng trong công tác chuẩn bị cơ sở vật chất, sao in đề thi, thanh tra kiểm tra các địa điểm, các hoạt động phục vụ kỳ thi.
Sở Giáo dục và Đào tạo tp Đà Nẵng còn phối hợp chặt chẽ với các sở ngành đoàn thể.
Các cấp chính quyền thành phố Đà Nẵng kỳ vọng kỳ thi Trung học phổ thông quốc gia và tuyển sinh đại học cao đẳng năm 2018 tại thành phố này sẽ thành công như mong đợi.
Kỳ thi Trung học phổ thông quốc gia và tuyển sinh đại học cao đẳng năm nay, thành phố Đà Nẵng dự kiến sẽ có 11.280 thí sinh tham gia thi tại 25 điểm trường trên địa bàn.